Hiện người dân khi đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế sẽ không cần phải mang theo thẻ bảo hiểm y tế giấy, thay vào đó có thể sử dụng hình ảnh thẻ bảo hiểm y tế trên ứng dụng VssID.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ, Bảo hiểm xã hội Việt Nam luôn lấy người dân làm trung tâm phục vụ.
Do đó, việc xây dựng cơ sở dữ liệu người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế luôn được cơ quan này ưu tiên triển khai.
Hiện nay, cơ sở dữ liệu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang quản lý thông tin của toàn bộ người tham gia thụ hưởng chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bộ phận tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả thủ tục hành chính Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Kạn.
Anh Nguyễn Văn Lâm hiện đang đi công tác tại thành phố Bắc Kạn.
Trong khi hộ khẩu và sinh sống thường xuyên ở.
Thành phố Thái Nguyên, thẻ bảo hiểm y tế của anh bị rách hỏng.
Nếu như trước đây anh sẽ phải di chuyển gần 100 km về Thái Nguyên mới làm được thủ tục cấp đổi thẻ mới.
Nhưng với cấp độ liên thông cơ sở dữ liệu hiện nay, anh không cần phải đi về Thái Nguyên.
Mà được cấp đổi thẻ bảo hiểm y tế ngay tại tỉnh Bắc Kạn chỉ vài giờ sau khi kê khai đầy đủ thông tin.
Hôm nay tôi đến đây để xin cấp lại cái bảo hiểm y tế của tôi trong quá trình sử dụng.
Nó bị mà mất một số chỗ.
Thì đến đây thì được anh chị hướng dẫn đầy đủ và được giải quyết luôn.
Và được chờ để lấy bảo hiểm y tế mới luôn, rất là nhanh chóng.
Thời gian qua, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Kạn đã tích cực đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin và cải cách thủ tục hành chính.
Trong thực hiện nhiệm vụ tiếp nhận trả kết quả hồ sơ.
Thủ tục hành chính theo đúng quy định với tổng số 6.923 hồ sơ tiếp nhận trong tháng 9 năm.
Trong đó qua giao dịch điện tử là 4499 hồ sơ, tại bộ phận một cửa là 1936 hồ sơ.
Qua dịch vụ bưu chính là 4 hồ sơ, tại trung tâm phục vụ hành chính công 25 hồ sơ.
Hồ sơ kỳ trước chuyển sang là 459 hồ sơ, đã giải quyết 6.391 hồ sơ.
Trong đó đúng hạn là 7316, đạt 98,8 hồ sơ, đang giải quyết chưa đến hạn là 595 hồ sơ.
Đồng thời tổ chức thực hiện quy trình số hóa hồ sơ.
Giấy tờ thủ tục hành chính ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam ban hành tại quyết định số 133.
Ngày 25 tháng 9 năm 2023. Hôm nay em đến cơ quan bảo hiểm ấy thì là em cũng muốn tham gia một cái gói bảo hiểm, tức là bản thân em là cũng tham gia rồi thì em muốn mua cho vợ con và gia đình thêm cái nữa.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Kạn xác định tiếp tục đôn đốc triển khai thực hiện hai nhóm thủ tục hành chính liên thông.
theo đề án sáu đúng quy định thời hạn

Quyền lợi cho người dân.
Phối hợp đề nghị Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh quan tâm tăng cường.
Phối hợp với các cơ quan bảo hiểm xã hội các cấp.
Tuyên truyền hướng dẫn người dân sử dụng hai nhóm thủ tục hành chính.
Chỉ đạo các đơn vị trực thuộc và triển khai đến các đơn vị sử dụng lao động.
Các tổ chức dịch vụ thu phối hợp tổ chức thực hiện 4 thủ tục hành chính sửa đổi bổ sung.
Thuộc thẩm quyền giải quyết của ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
theo quyết định số một nghìn ba trăm mười tám ngày mười chín tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Việc ứng dụng công nghệ thông tin thì chúng tôi còn thực hiện thông qua là.
Các hệ thống dữ liệu về người tham gia thì là được quản lý tập trung thống nhất.
Trên cái phần mềm TST cũng như là hồ sơ hưởng các cái chế độ thì là được quản lý trên phần mềm TCS.
Thông qua đấy thì cán bộ một cửa cũng rất là dễ dàng trong cái việc tra cứu thông tin.
Về người tham gia cũng như thụ hưởng để hướng dẫn người tham gia.
Kê khai các thông tin thuận tiện, nhanh chóng và không bị kê khai sai.
Cũng như thông qua đó thì giúp cho cái việc giải quyết cũng được nhanh chóng, thuận tiện, dễ dàng hơn.
Bảo hiểm Bắc Kạn đã đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào để công tác khám chữa bệnh.
Với lại cái dịch vụ công hành chính.
Bắc Kạn đã đạt được những bước tiến rất đáng kể khám chữa bệnh ở trên các huyện của toàn tỉnh.
Dịch vụ công của hành chính thì đã giảm thiểu được chi phí và đi lại của người dân, doanh nghiệp.
Đem lại hiệu quả cao cho tỉnh nhà.
Thời gian tới, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Kạn xác định tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân.
Nhận chế độ hưu trí và trợ cấp bảo hiểm xã hội qua tài khoản ATM cá nhân.
Hướng dẫn người dân đăng ký cài đặt ứng dụng VssID, cập nhật bổ sung thông tin.
Số định danh cá nhân, căn cước công dân của người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Vào cơ sở dữ liệu ngành bảo hiểm xã hội quản lý và xác thực.
Đồng bộ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tất cả vì mục tiêu ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin.
Cải cách thủ tục hành chính phục vụ người dân và doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.